Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.620.869 ca nhiễm, đứng thứ 31 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 16.434 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là một sáu.
Trong đó có 1.212.444 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có một tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao nhất trong đợt dịch này gồm có thành phố Hồ Chí Minh 498.628 ca.
Bình Dương 289 825 ca, Đồng Nai 96 347 ca, Tây Ninh 68 720 ca và Long An 39 965.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 30.833 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 1.215.261 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7 767 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 5 518 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 1.190 ca, thở máy không xâm lấn 150 ca, thở máy xâm lấn 890 ca và can thiệp ECMO 19 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày 23 tháng 12 đến 17 h 30 ngày 24 tháng 12 ghi nhận 235 ca tử vong.
Tại tp hcm có 44 ca, trong đó có 9 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Tiếp theo là Hà Nội 5 ca, Bến Tre 5 ca.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 30.766 ca, chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 27 trên 234 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131 trên 224 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 7 trên 49, xếp thứ tư ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ.
26 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN.
Và còn gì hơn nữa khi bạn thử trải nghiệm cảm giác đón Giáng sinh tại nhà.
Quây quần bên gia đình nhỏ thưởng thức khoảnh khắc tuyệt vời này.
Vì biết đâu được trong những lần gặp gỡ bạn bè đêm nay, bất chợt bà phát hiện ra mình lại là F thì sao nhỉ?
Còn một thông tin đáng quan tâm hơn đó là Hà Nội đã ngay lập tức cấm 10 tuyến đường xung quanh nhà thờ lớn đêm Giáng sinh.
Để hạn chế tiếp xúc và lây nhiễm chéo rồi các bạn nhé.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội sẽ tổ chức phân luồng giao thông từ xa và lập 10 chốt cấm đường xung quanh nhà thờ lớn trong đêm Noel.
Ủy ban dân quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa ban hành công văn về việc tổ chức phân luồng giao thông.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong dịp lễ Noel năm 2021 và Tết Dương lịch năm 2022 trên địa bàn.
Theo đó, quận sẽ tổ chức cấm đường, lập 10 chốt xung quanh nhà thờ lớn gồm.
Thời gian cấm đường từ 18 h ngày 24 tháng 12 đến 2 h ngày 25 tháng 12.
Đối với khu vực Hồ Hoàn Kiếm, quận sẽ căn cứ diễn biến tình hình thực tế, nếu lượng người đổ về khu vực tăng nhanh.
Sẽ chủ động phân luồng giao thông và cấm đường tại các chốt giống như khi tổ chức không gian đi bộ.
Về dịp Tết Dương lịch năm 2022, căn cứ diễn biến tình hình thực tế, quận Hoàn Kiếm sẽ chủ động tổ chức phân luồng giao thông.
Và cấm đường tại các chốt giống như khi tổ chức không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận trong tối ngày 31 tháng 12.
Quận Hoàn Kiếm sẽ triển khai phương án đảm bảo phân luồng giao thông và phối hợp với các cơ sở tôn giáo.
Để thực hiện theo đúng quy định của thành phố về an toàn phòng chống dịch trong giai đoạn hiện nay.
Trong đó không tập trung đông người tại nơi công cộng.
Chủ tịch quận Hoàn Kiếm đề nghị người dân nâng cao ý thức bảo vệ mình và cộng đồng.
Hạn chế tối đa, chỉ ra đường khi cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Đặc biệt, những nơi nguy cơ cao, tập trung đông người như xung quanh các nhà thờ, không gian công cộng và khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Đồng thời, các cơ sở tôn giáo cũng đã có thông tin về việc tổ chức buổi lễ kết hợp giữa trực tiếp với trực tuyến.
Giảm số lượng người tập trung để đảm bảo phòng chống dịch.
Không chỉ thủ đô mà các tỉnh thành khác cũng quyết tâm hạn chế tối đa các hoạt động tập trung đông người.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch, nhất là trong dịp lễ hội cuối năm.
Hải Phòng đã ngay lập tức ứng phó với dịch.
Cụ thể, từ 24 tháng 12, hai huyện tại Hải Phòng chuyển cấp độ 4 là nguy cơ rất cao.
Theo đó, toàn thành phố cấp độ dịch số 3 nguy cơ cao, trong đó hai huyện chuyển trạng thái nguy cơ rất cao.
Vùng đỏ gồm huyện An Dương và huyện Cát Hải.
8 quận huyện cấp độ dịch số 3 nguy cơ cao gồm Lê Trân, Ngô Quyền, Hải An, Hồng Bàng, Dương Kinh, Đồ Sơn, huyện Vĩnh Bảo, Thủy Nguyên.
Các quận huyện cấp độ dịch số 2 gồm quận Kiến An, Kiến Thụy, An Lão, Tiên Lãng.
Duy nhất huyện đảo Bạch Long Vĩ là vùng xanh do chưa ghi nhận ca mắc COVID-19.
Về cấp độ xã phường, Hải Phòng hiện có 57 trên 218 xã phường cấp độ 1 vùng xanh, 49 xã phường cấp độ 2 vùng vàng.
Xã phường cấp độ 3 và 28 xã phường cấp độ dịch cao nhất, nguy cơ rất cao.
Theo chỉ đạo của Ủy ban dân thành phố Hải Phòng, các xã phường thuộc vùng đỏ không tổ chức các hoạt động tập trung trong nhà.
Ngoài trời, ngừng vận chuyển hành khách bằng phương tiện đường bộ, trừ xe chở bệnh nhân cấp cứu, xe công vụ.
Ngừng hoạt động các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng thờ tự cưới hỏi.
Người dân không tụ tập quá 10 người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và nơi công cộng, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp.
Ngoài ra, những địa phương này phải ngừng hoạt động các cơ sở kinh doanh các dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao.
Như trò chơi điện tử, bia, làm tóc, bao gồm cả cắt tóc, làm đẹp, bán hàng rong.
Đồng thời ngừng các hoạt động nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, tham quan du lịch, lễ hội, biểu diễn văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao.
Hạn chế tối đa đi lại của người dân đến từ các địa bàn.
Chợ tiểu thương, chợ đầu mối hạn chế số lượng người mua bán cùng một thời điểm.
Thực hiện 50% công suất người bán, các tiểu thương kinh doanh luân phiên trong tuần, 50% công suất người mua phát thẻ đi chợ.
Trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích, giới hạn số lượng khách vào 50% công suất.
Cơ sở lưu trú du lịch, dịch vụ ăn uống trong cơ sở kinh doanh du lịch, không áp dụng cho các cơ sở phục vụ cách ly.
Hoạt động không quá 50 công suất tại cùng một thời điểm.
Trường hợp cơ sở lưu trú đang phục vụ khách trên 50% thì không đón khách mới.
Và bà con xóm đạo ở Nam Định cũng đặc biệt chú ý vì ngày 24 tháng 12, thông tin từ Sở Y tế Nam Định cho biết.
Tính đến 5 giờ sáng cùng ngày, địa phương này ghi nhận thêm 97 ca mắc COVID-19 mới, cao nhất từ trước đến nay.
Trong đó có 39 ca ghi nhận trong cộng đồng ở hầu hết các huyện, thành phố.
Số liệu này được chúng tôi cập nhật đến 5 giờ sáng nay.
Chỉ tính riêng tại thành phố Nam Định, sáng ngày 24 tháng 12 đã ghi nhận 44 ca, trong đó có 23 ca cộng đồng.
Liên quan đến 14 ca F0 là công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Santeron Travelgoods, khu công nghiệp Hòa Xá.
Các cơ quan chức năng đã nhanh chóng truy vết, xác định 82 trường hợp F1.
Trước đó, tính đến 17 h ngày 23 tháng 12, toàn tỉnh Nam Định phát hiện thêm 83 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 30 ca ghi nhận ở cộng đồng ở hầu hết các huyện, thành phố.
Trong đó, nơi phát hiện nhiều ca bệnh ngoài cộng đồng nhất là huyện Nam Trực 6 ca, huyện Trực Ninh 4 ca và thành phố Nam Định 15 ca.
Phần lớn các ca bệnh là F1 của bệnh nhân COVID-19, 12 ca.
Ngoài ra, người trở về từ vùng dịch 3 ca.
Trong khu cách ly phong tỏa chủ yếu ghi nhận các ca bệnh mới tại các ổ dịch xã Nam Cường.
Huyện Nam Trực 21 ca, học sinh trường trung học cơ sở Mỹ Hưng, huyện Mỹ Lộc 12 ca.
Bốn ca là F1 phát hiện trong khu cách ly phong tỏa và 6 ca là người đi về từ vùng dịch đang thực hiện cách ly y tế.
Theo thống kê, trong một tuần trở lại đây, toàn tỉnh Nam Định đã ghi nhận 480 ca mắc COVID-19 mới.
Tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh này vẫn diễn biến phức tạp.
Số ca nhiễm có chiều hướng gia tăng, bình quân ghi nhận 68 ca trên một ngày.
và liên quan đến nhiều địa điểm tập trung đông người như trường học, chợ dân sinh, doanh nghiệp.
Ngành y tế Nam Định tiếp tục phối hợp với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố.
Và các huyện tiếp tục xét nghiệm sàng lọc, áp dụng các biện pháp cách ly điều trị phù hợp cho người dân trên địa bàn.
Tiếp tục ra soát, truy vết thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, cách ly lấy mẫu xét nghiệm đối với các trường hợp liên quan.
Trong bản tin sáng nay, chúng tôi đã thông tin liên quan đến việc Thái Lan hủy hàng loạt sự kiện tại thủ đô Bangkok.
Do làn sóng Omicron đang tấn công xứ sở Chùa Vàng.
Thì ngay trong chiều nay, Thái Lan phát hiện cụm dịch Omicron đầu tiên ở tỉnh Kalasin, phía đông bắc đất nước với 21 ca bệnh được ghi nhận.
Trợ lý người phát ngôn Trung tâm xử lý tình hình COVID-19 CCSA Apisamai Sigasan cho biết.
Dịch bùng phát từ một cặp vợ chồng Bỉ tới Thái Lan du lịch thông qua chương trình Tap and Go.
Test go là chương trình nhập cảnh không cần cách ly dành cho du khách đã tiêm vaccine, áp dụng từ ngày 1 tháng 11.
Thái Lan đã dừng chương trình này từ ngày 21 tháng 12 do số ca nhiễm biến thể Omicron.
Đang tăng nhanh trên toàn cầu.
Cặp du khách người Bỉ có xét nghiệm âm tính trước khi đi du lịch và sau khi đến Thái Lan vào đầu tháng 12.
Đến ngày 15 tháng 12, họ bắt đầu có các triệu chứng và xét nghiệm dương tính.
Xét nghiệm sau đó xác nhận họ nhiễm biến thể Omicron, bà Sriranjan nói vào ngày 24 tháng 12.
Thủ đô Bangkok của Thái Lan đã hủy bỏ hoạt động đón năm mới, bao gồm các buổi cầu nguyện lúc nửa đêm.
Các sự kiện bắn pháo hoa và đếm ngược do các trung tâm mua sắm tổ chức vẫn diễn ra.
Nhưng người tham gia phải xuất trình chứng nhận đã tiêm phòng và kết quả xét nghiệm.
Thái Lan ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron trong cộng đồng hôm 20 tháng 12.
Bệnh nhân là một phụ nữ Thái Lan có chồng là phi công người Colombia bị nhiễm biến thể Omicron.
Sau khi trở về từ Nigeria.
Ngày 21 tháng 12, Thái Lan dừng các chương trình miễn cách ly cho du khách nước ngoài.
Riêng chương trình hộp cát Sandbox tại hòn đảo nghỉ dưỡng Phuket vẫn được duy trì.
Do buộc du khách ở lại hòn đảo trong 7 ngày.
Cho đến nay, Thái Lan đã ghi nhận 205 ca nhiễm biến thể Omicron, chủ yếu là người nước ngoài.
Thái Lan tới nay đã ghi nhận tổng cộng 2,2 triệu ca bệnh COVID-19 và 21.528 ca tử vong.
Khoảng 62% trong số 72 triệu người ở nước này đã tiêm đủ hai liều vaccine.
Biến thể Omicron vươn vọt bạch tuộc, lây lan khắp nơi.
Philippines, Malaysia phải hứng chịu bão lũ dữ dội là những chủ đề nóng trên thế giới tuần này.
Giáng sinh năm nay có phần lặng lẽ.
Số ca COVID-19 gia tăng, đặc biệt là với sự lan rộng của biến thể Omicron.
Như vậy lại thêm một năm nữa, các nước châu Âu phải trải qua một Giáng sinh buồn do đại dịch COVID.
Giai điệu rộn ràng quen thuộc mùa Giáng sinh nhưng lời bài hát lại không vui chút nào.
Biến thể Omicron xuất hiện và đại dịch COVID-19 tiếp tục đeo bám chúng ta năm thứ hai liên tiếp.
Dịch bệnh đã tác động tiêu cực đến tâm lý người dân thế giới trong mùa lễ hội cuối năm.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo Omicron đã xuất hiện ở khoảng 106 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tại Mỹ, Omicron đang trở thành biến thể chủ đạo lây lan dịch COVID-19, là nguyên nhân gây ra 3 phần tư số ca nhiễm mới trong tuần qua.
Ở nhiều quốc gia phương Tây, Giáng sinh là dịp lễ quan trọng nhất trong năm.
Các gia đình, các nhóm bạn bè sẽ tập trung về nhà nhau hoặc tới nhà hàng ăn mừng ngày lễ.
Tuy nhiên, trong năm nay ở châu Âu, các lệnh hạn chế tụ tập, hạn chế đi lại được áp đặt khiến không khí mùa lễ hội bớt đi sự náo nhiệt.
Người dân cũng không còn hào hứng ăn mừng Giáng sinh như mọi năm.
Việc làm giả các tài liệu tiêm chủng COVID-19 giờ đây có thể khiến người dân New York phải ngồi tù.
Thống đốc thành phố New York Kathy Hochul đang cố gắng trấn áp hành vi bất hợp pháp này bằng một đạo luật mới.
Bà Hochul chấp nhận coi việc làm giả hồ sơ tiêm chủng COVID-19 là một trọng tội vào hôm 22 tháng 12.
Cảnh báo rằng những cư dân không trung thực về tình trạng tiêm chủng của họ không chỉ gây nguy hiểm cho sức khỏe của họ.
Mà còn cho sức khỏe của tất cả những người họ tiếp xúc.
Luật này đảm bảo rằng khi New York mở cửa và việc kiểm tra tình trạng tiêm chủng trở nên quan trọng cho các doanh nghiệp.
Thì việc giả mạo hồ sơ tiêm chủng sẽ không được dung thứ.
Bà Hochul nói với báo chí. Giấy chứng nhận tiêm chủng giờ đây sẽ được coi là một công cụ bằng văn bản.
Khiến việc làm giả thẻ tiêm chủng COVID-19 trở thành trọng tội cấp D, hoặc có thể bị phạt tù lên đến một năm.
Hành động giả mạo hồ sơ tiêm chủng trên cơ sở dữ liệu máy tính giờ đây cũng sẽ bị coi là trọng tội cấp E và có thể bị phạt tới 4 năm tại New York.
Thượng nghị sĩ bang New York Anna Clapham ca ngợi các hình phạt mới.
Tuyên bố rằng việc bảo vệ công chúng chưa bao giờ cấp bách hơn thế trước những kẻ xấu sử dụng hồ sơ hoặc hộ chiếu tiêm phòng giả.
Bà kết luận, luật sự thật trong tiêm chủng sẽ là một biện pháp răn đe mạnh mẽ.
Để ngăn chặn mọi người nói dối về tình trạng tiêm chủng của họ.
Bảo vệ sức khỏe cộng đồng và đảm bảo sự phục hồi kinh tế của chúng ta để có thể tiến lên phía trước.
Hơn 32 triệu 800 nghìn liều vaccine COVID-19 đã được tiêm cho người dân ở New York.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ, 90% người dân New York đã nhận được ít nhất một liều và 82,5% đã được tiêm đủ hai liều.
Còn tại Nhật Bản, hiện nay tổng số ca mắc và tử vong do COVID-19 ở Nhật Bản bất ngờ giảm mạnh.
trong bối cảnh biến thể omicron covid mười chín
Virus SARS-CoV-2 lây lan ở nhiều nơi trên thế giới.
Giáo sư Taro Yamamoto, Viện Y học nhiệt đới của Đại học Nagasaki, Nhật Bản, ngày 22 tháng 12 thốt lên rằng.
Thành thật mà nói, chúng tôi không biết lý do chính xác đằng sau sự sụt giảm ca tử vong COVID-19 đột ngột ở Nhật Bản.
Kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát trên toàn cầu, Nhật Bản ghi nhận số ca mắc và tử vong do COVID-19 thấp hơn nhiều so với các nước phương Tây.
Phó giáo sư Taisuke Nakara, trường đại học Tokyo, đã dẫn đầu một nhóm xem xét.
Giả thuyết khiến COVID-19 lao dốc ở Nhật Bản sau khi gia tăng nghiêm trọng vào mùa hè này.
Sáu giả thuyết bao gồm chu kỳ bùng phát 120 ngày, người dân tránh những nơi có nguy cơ cao.
Tiêm chủng, thời tiết, miễn dịch cộng đồng và tỷ lệ nhân lên của virus thấp tại Nhật Bản.
Một nghiên cứu được công bố bởi Viện Nghiên cứu Riken Nhật Bản trong tháng này đã phát hiện ra rằng.
Một đặc điểm di truyền được tìm thấy trong các tế bào bạch cầu của 60% người dân Nhật Bản có phản ứng miễn dịch đối với COVID-19.
Các nhà nghiên cứu cho rằng nó có thể giải thích lý do Nhật Bản không bị ảnh hưởng nặng bởi đại dịch.
Trong khi đó, báo The Washington Post lập luận COVID-19 bùng phát nhẹ hơn ở châu Á so với châu Âu và châu Mỹ.
Bởi khu vực này có kinh nghiệm về y tế trong các đợt bùng phát SARS và MERS trước đó.
Các nhà nghiên cứu cũng xem xét yếu tố di truyền, chế độ ăn uống ở các nước như Nhật Bản và Hàn Quốc.
Để tìm ra câu trả lời cho số ca tử vong COVID-19 thấp.
Tại Nhật Bản, họ kiểm tra những yếu tố như thời tiết, chu kỳ lây lan của virus SARS-CoV-2.
Và sự tiếp xúc với các biến thể của SARS-CoV-2 ít nguy hiểm trong quá khứ.
Các chuyên gia xác định một số đặc điểm di truyền của người dân Nhật Bản.
Có thể dẫn tới phản ứng hệ miễn dịch mạnh hơn đối với COVID-19.
Tuy nhiên, cần có nhiều nghiên cứu hơn để đưa ra kết luận chính xác.
Nhật Bản hiện đã tiêm vaccine phòng COVID-19 cho hầu hết dân số và thực hiện biện pháp đeo khẩu trang rộng rãi.
Nhưng chưa triển khai chiến dịch tiêm vaccine tăng cường quy mô lớn.
Trong tháng vừa qua, số ca mắc COVID-19 hàng ngày ở Nhật Bản chỉ giao động từ khoảng 60 đến dưới 200 ca.
Dân số Nhật Bản vào khoảng 127 triệu người.
Ngoài ra, số ca tử vong COVID-19 không vượt quá 5 ca trong hầu hết các ngày kể từ đầu tháng 11 năm nay.
Mặc dù vậy, con số tổng thể được cho là sẽ thay đổi vì Nhật Bản không xét nghiệm COVID-19 trên diện rộng.
Thiếu truy vết người tiếp xúc bệnh nhân covid mười chín hoặc hộ chiếu vaccine.
Cũng như báo cáo chậm trễ số ca tử vong ở các thành phố.
Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida ngày 24 tháng 12 tuyên bố chính phủ sẽ cung cấp xét nghiệm COVID-19 miễn phí cho công chúng.
Đồng thời kêu gọi xem xét phản ứng thất bại của Tokyo trước đợt bùng phát COVID-19 mùa hè này.
Bao gồm các trường hợp người dân qua đời vì COVID-19 ở nhà do các bệnh viện hết chỗ trống.
Hiện tại, Nhật Bản đang kiểm soát chặt chẽ biên giới khi biến thể Omicron xuất hiện và lây lan ở nhiều nơi trên thế giới.
Tính đến ngày 24 tháng 12, Nhật Bản ghi nhận 1.730.905 ca mắc.
Và 18.386 ca tử vong COVID-19.
Quý vị khán giả nhớ nhé, biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2 có khả năng siêu lây nhiễm.
Do đó đêm nay dù rất muốn ra ngoài, nhưng bạn hãy thử tạo cho mình một ngày Giáng sinh thật khác biệt cùng người thân xem sao.
Biết đâu bạn sẽ có những kỷ niệm thật đáng nhớ.
Chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đón một mùa Giáng sinh an lành.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.